Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Bình.
Cơ quan đại diện Cảnh sát Việt Nam tại Lào vừa phối hợp với các lực lượng biên phòng, hải quan, cửa khẩu quốc tế Cha Lo.
Tổ chức tiếp nhận dẫn giải đối tượng Lầu A Hồng, sinh năm 1994, trú tại bản Hủy Tao, xã Pú Nhi, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Về tại công an tỉnh Quảng Bình để tiến hành điều tra.

Thì xe đâm vào lan can thép bên đường. Hai đối tượng Vàng A Lử cùng với Lẩu A Hồng đã chạy trốn vào rừng.
Kiểm tra trên xe, lực lượng chức năng phát hiện có nhiều bao tải chứa ma túy đá với tổng trọng lượng là 248,99 kg.
Xác định đây là các đối tượng đặc biệt nguy hiểm, ngày 16 tháng 4 năm 2021, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Đã phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Bình, công an Điện Biên.
Đã xác lập chuyên án để truy xét, truy bắt đối tượng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ sắc bén, lực lượng công an xác định đối tượng Lầu A Hồng đang lẩn trốn tại thủ đô Viên Chăn, Lào.
Đồng thời tiến hành phối hợp với cơ quan đại diện cảnh sát Việt Nam tại Lào và công an thủ đô Viên Chăn bắt giữ đối tượng.